Thưa quý vị, rạng sáng nay ngày 24 tháng 2 theo giờ Việt Nam, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhóm họp phiên đặc biệt để thảo luận tình hình xung đột giữa Nga và Ukraine trong bối cảnh cuộc xung đột này đã bước sang năm thứ ba.
Phiên họp có sự tham dự của đại sứ và ngoại trưởng các nước thành viên Hội đồng Bảo an.
Phát biểu tại phiên họp, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres nhấn mạnh giờ là thời điểm thiết lập hòa bình, một nền hòa bình công bằng dựa trên hiến chương Liên Hợp Quốc, luật pháp quốc tế và các nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Ông Guterres bày tỏ quan ngại sâu sắc về sự nguy hiểm của tình trạng xung đột leo thang và lan rộng, đồng thời nhấn mạnh mọi tranh chấp phải được giải quyết bằng biện pháp hòa bình và tất cả các quốc gia cần kiềm chế sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực chống lại sự toàn vẹn lãnh thổ và độc lập chính trị của bất kỳ thành viên nào khác.
Trước đó, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc cũng nhóm họp phiên đặc biệt về tình hình xung đột Nga-Ukraine.
Theo Chủ tịch Đại hội đồng Dennis Francis, tình hình tại Ukraine đang gây tác động trên phạm vi toàn cầu, ảnh hưởng nghiêm trọng tới an ninh lương thực, năng lượng.
Ông cảnh báo, cuộc xung đột đang làm xói mòn nền tảng và các nguyên tắc cơ bản của Hiến chương Liên Hợp Quốc, phá vỡ sự cân bằng mong manh của các mối quan hệ quốc tế, đúng vào thời điểm tinh thần đoàn kết, sự thống nhất và hợp tác có ý nghĩa rất quan trọng trong việc giải quyết các vấn đề đa phương. The war has affected every member state gathered in this world country. Russia cannot ignore the voice of the world majority if we all take a peace formula proposed by President Zelensky.
Hôm nay tròn 2 năm kể từ ngày Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Kể từ khi cuộc xung đột nổ ra, một số nhà phân tích dự đoán có thể chỉ mất 3 ngày để lực lượng Nga chiếm được thủ đô Kiev.
Nhưng đến nay cuộc xung đột này đã bước vào năm thứ ba và bế tắc vẫn là từ được sử dụng nhiều nhất cho tình cảnh hiện nay. Ngày 24 tháng.
2 năm 2022, Nga chính thức tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, chiến dịch quân sự lớn nhất ở châu Âu kể từ chiến tranh thế giới thứ hai.
Kể từ đó, ước tính hàng trăm nghìn binh sĩ từ cả hai phía đã bị thương.
Hoặc thiệt mạng. Bên cạnh đó, số liệu của Liên Hợp Quốc cũng ghi nhận hơn 30.000 trường hợp dân thường thương vong.
Đất nước của chúng tôi đang trải qua những ngày tồi tệ trong 2 năm qua, chúng tôi luôn sống trong sợ hãi.
Sức nóng, sự căng thẳng là rất lớn, có rất nhiều binh lính như chúng tôi bị thương.
With no end to the war in sight, Ukraine's army is struggling with recruitment and more and more soldiers are asking to return home. Bước sang năm thứ hai của cuộc xung đột, cả Nga và Ukraine đều thiệt hại về nguồn lực kinh tế và quân sự, đồng thời gây ra những căng thẳng khác nhau. Tổng
Vladimir Putin nhiều lần bày tỏ mong muốn đàm phán để chấm dứt xung đột, nhưng phía Ukraine chưa có dấu hiệu nào cho thấy Tổng thống Zelensky tìm kiếm giải pháp ngoại giao cho cuộc khủng hoảng. Звичайно, мобілізувати треба.
Chúng tôi đã sẵn sàng cho cuộc đối thoại.
Việc Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Zelensky vẫn duy trì các mục tiêu chiến sự vốn ngăn cản các cuộc đàm phán nhằm chấm dứt chiến tranh ngay lập tức đã khiến các chuyên gia nhận định rằng giao tranh có thể tiếp tục trong năm 2024.
Thậm chí là năm 2025, đặc biệt sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin xác nhận sẽ tái tranh cử.
Ngày 23 tháng 2, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Thủ tướng Đan Mạch Mette Frederiksen đã ký thỏa thuận an ninh song phương.
Trước đó, một số quốc gia châu Âu khác gồm Anh, Đức và Pháp cũng đã ký thỏa thuận an ninh 10 năm.

Đan Mạch là quốc gia đầu tiên không thuộc nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 ký kết một thỏa thuận như vậy với Ukraine.
Thỏa thuận xác định số tiền Đan Mạch hỗ trợ Ukraine. Cụ thể, trong năm 2024, Đan Mạch sẽ hỗ trợ quân sự cho Ukraine ít nhất là 1,8 tỷ euro.
Ngoài ra, trong giai đoạn 2023-2028, Quỹ hỗ trợ Ukraine của Đan Mạch dành 8,5 tỷ euro để hỗ trợ Ukraine.
Thỏa thuận còn bao gồm các điều khoản về sự ủng hộ rõ ràng đối với tư cách thành viên Liên minh châu Âu EU và thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tương lai của Ukraine.
Trong một diễn biến khác, Bộ Quốc phòng Cộng hòa Séc ngày 23 tháng 2 thông báo đã nhận được sự hỗ trợ từ Canada, Đan Mạch và các quốc gia khác nhằm tài trợ mua gấp hàng trăm nghìn quả đạn pháo từ các nước thứ ba để gửi đến Ukraine.
Trong khi đó, Nga đã nhiều lần kêu gọi phương Tây ngừng chuyển vũ khí cho Ukraine, khẳng định chính sách viện trợ quân sự liên tục này sẽ chỉ kéo dài cuộc xung đột.
Liên quan tới tình hình Biển Đỏ, lực lượng Houthi ở Yemen mới đây cho hay lực lượng này đang cân nhắc đóng cửa hoàn toàn eo biển Bab al-Mandab, tuyến đường huyết mạch đối với giao thông hàng hải giữa Biển Đỏ và Ấn Độ Dương trong những ngày tới, nhằm gây áp lực buộc Israel phải chấm dứt cuộc xung đột ở dải Gaza. Lời đe dọa của Houthi được đưa ra sau

liên quan tới tình hình biển đỏ lực lượng houthi ở yemen mới đây cho hay lực lượng houthi ở yemen mới đây cho hay lực lượng houthi ở yemen mới đây cho hay lực lượng houthi ở yemen mới đây cho